Nghiệp và nhà đầu tư của Bồ Đào Nha. Tại buổi tiếp trưởng ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao tiến sĩ Teresa Ribeiro cho biết Bồ Đào Nha mong muốn.
Đầu tư vào các lĩnh vực mà nước này có thế mạnh và Việt Nam đang có nhu cầu như du lịch, xây dựng cơ sở hạ tầng, phát triển nguồn năng lượng tái tạo và đặc biệt là nền kinh tế biển.
Mới đây tại Quảng Trị đã diễn ra hội thảo tác động của hành lang kinh tế Đông Tây đến sự thay đổi sinh kế và tài nguyên rừng, trường hợp nghiên cứu cộng đồng dân cư sinh sống phụ thuộc vào tài nguyên rừng tại Quảng Trị.
Các đại biểu, chuyên gia, nhà nghiên cứu cùng trao đổi, thảo luận, tham gia ý kiến nhằm đánh giá tác động của EVEC đến sự phát triển kinh tế xã hội, sự thay đổi sinh kế và tài nguyên rừng.
Sau hơn 10 năm đi vào hoạt động, hành lang kinh tế Đông Tây đã mang lại nhiều đóng góp quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã.
Hội của bốn nước gồm Việt Nam, Thái Lan, Lào và Myanmar.
Tuy nhiên, điều đáng quan tâm đó là diện tích rừng tự nhiên bị thu hẹp, nhiều diện tích đất rừng bị chuyển đổi sang trồng các loại nông sản hàng hóa, khả năng tiếp cận thông tin thị trường hạn chế, năng lực sản xuất thấp.
Vì vậy, tỉnh Quảng Trị cần hoạch định chiến lược trong việc phát triển kinh tế xã hội cho các địa phương nằm trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây một cách bền vững.
Nhằm chia sẻ những khó khăn của doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức diễn đàn đối thoại với doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Trong thời gian gần đây, đầu tư từ khu vực tư nhân vào nông nghiệp, nông thôn đã tăng đáng kể, đóng góp quan trọng cho tăng trưởng của ngành nông nghiệp.
Số doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp từ 2.397 năm 2007 tăng lên 3.640 doanh nghiệp năm 2015.
Gần hết năm 2016 là 4.080 doanh nghiệp.
Đã có nhiều nhà đầu tư thành công và trở thành đầu tàu về ứng dụng công nghệ cao, phát triển thị trường, tạo động lực phát triển cho nhiều vùng địa phương.
Doanh nghiệp là cái lực lượng nòng cốt để phối kết hợp chặt chẽ với bà con nông dân thông qua tổ chức của mình là hợp tác xã.
Về tổng quan những năm vừa rồi chúng ta đã tích cực và đã có làm được việc.
Cái câu chuyện một năm xuất khẩu 30 31 tỷ đô la nó nói lên một cái.
Kết quả chung của chúng ta.
Cái thứ hai nữa là gần đây, riêng năm 2016 với một cái số lượng là gần 1.500 doanh nghiệp đầu tư khu vực nông nghiệp.
Trong đó có những doanh nghiệp rất lớn, thí dụ như là TH, thí dụ như Dabaco, thí dụ như Vincom.
Rồi một loạt các doanh nghiệp lớn khác đã bắt đầu tập trung đầu tư khu vực nông nghiệp.
Cho thấy rằng là chủ trương chính sách chúng ta bước đầu đã đi vào cuộc sống.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, đầu tư của doanh nghiệp vào nông nghiệp nông thôn còn rất hạn chế.
Thiếu ổn định và chưa tương xứng với tiềm năng cũng như nhu cầu phát triển của ngành.
Bên cạnh những doanh nghiệp đầu tư bài bản chuyên nghiệp, còn nhiều doanh nghiệp đầu tư chủ yếu dựa vào khai thác nguồn lực tài nguyên như đất đai, nước.
Chưa được quan tâm đầu tư một cách căn cơ, ứng dụng khoa học công nghệ hoặc đầu tư trang thiết bị hiện đại, chế biến sâu để tăng giá trị gia tăng.
Tỷ trọng doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất nông nghiệp chỉ chiếm dưới 1% trong tổng số doanh nghiệp của cả nước và đa phần có quy mô và vốn nhỏ.
Tôi nghĩ là việc đầu tiên ấy là phải có một cái ban chỉ đạo làm quyết liệt những cái câu chuyện mà những cái chính sách hiện có, làm quyết liệt từ trung ương đến địa phương, phối hợp với các doanh nghiệp, phối hợp các hiệp hội. Đấy, thứ hai là tiếp tục là tháo gỡ các thủ tục hành chính để cho các nhà đầu tư người ta tham gia đầu tư kinh doanh cho nông nghiệp, người ta đỡ phải là mất nhiều thời gian, công sức cho những cái thủ tục hành chính đấy.
Và tiến tới bước thứ ba là làm sao xem xét, rà soát, sửa một số cái khung pháp lý.
Với sự chia sẻ của đại diện các doanh nghiệp, hàng loạt kiến nghị đã được đưa ra.
Trước những băn khoăn của doanh nghiệp, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường khẳng định.
Thời gian tới, các chính sách thu hút đầu tư sẽ đột phá và sát thực tiễn để doanh nghiệp yên tâm đầu tư vào nông nghiệp.
Phần tiếp theo của chương trình.
Liên tiếp xảy ra các vụ cháy những tháng cuối năm.
Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị hơn 17.000 tỷ đồng hàng hóa phục vụ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Nằm cạnh chợ Xuân Mai thuộc huyện Chương.
Mỹ, Hà Nội. Khoảng.
7 giờ sáng nay, người dân phát hiện cháy lớn phát ra từ các quầy hàng siêu thị Minh Hải.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ tòa nhà cao 5,5 tầng, có diện tích trên 80 m hai.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Hà Đông thuộc cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đến hiện trường.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngọn lửa đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Rất may mắn không có thiệt hại về người.
Các tài sản lớn lân cận như nhà dân, chợ Xuân Mai đã được ngăn lửa bảo vệ an toàn.
Được biết, siêu thị Minh Hải là trung tâm mua sắm cho người dân khu vực Xuân Mai.
Tuy nhiên, khi xảy ra hỏa hoạn đã chưa mở cửa và chưa có khách vào nên không có nguy hiểm.
Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày 3 tháng 12, trên quốc lộ 1 đoạn qua khu phố Long Bình, thị trấn Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã xảy ra cháy xe khách giường nằm.
Năm hành khách trên xe đã may mắn thoát kịp ra ngoài.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy của Công an tỉnh Phú Yên và Công an huyện Tuy An đã điều động 3 xe chuyên dụng cùng hơn 120 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để tham gia chữa cháy.
Đồng thời tổ chức phân luồng giao thông nhằm tránh ách tắc giao thông và đảm bảo an toàn trên tuyến quốc lộ.
Tuy nhiên, do mức độ cháy chiếc xe khách dường nằm quá nhanh, đến 5 giờ sáng cùng ngày, khi ngọn lửa được khống chế thì chiếc xe và toàn bộ tài sản của hành khách đã bị thiêu rụi.
Hiện các cơ quan chức năng đang phối hợp điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Nhằm chủ động trong công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, ngày 3 tháng 12 tại Tây Ninh, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Trung ương tổ chức diễn tập ứng phó với sự cố công trình Hồ Thủy lợi Dầu Tiếng năm 2000.
Công trình thủy lợi Dầu Tiếng Phước Hòa có diện tích 270 km vuông, dung tích 1,58 tỷ mét khối nước, cung cấp nước phục vụ cho đời sống và sản xuất không chỉ của Tây Ninh mà cho các tỉnh thành phố như Bình Dương, Bình Phước, Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, nếu sự cố mất an toàn công trình thủy lợi Dâu Tiếng xảy ra, vùng ảnh hưởng sẽ trải rộng các tỉnh lân cận.
Vì vậy, nội dung của buổi diễn tập được tập trung vào các tình huống khẩn cấp khi đập bị vỡ, công tác phối hợp ứng phó của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai các cấp và thực hành một số tình huống cứu hộ cứu nạn khẩn cấp khi sự cố vỡ đập xảy ra. Buổi diễn tập.
vì vậy nội dung của buổi diễn tập được tập trung vào các tỉnh lên cận

Nhưng nhiều đối tượng đã tung tin đồn là không đổi giấy phép lái xe mô tô trước năm 2016 sẽ bị cảnh sát giao thông xử phạt hoặc người lái sẽ phải thi lại lý thuyết.
Tôi đọc trên đấy là bảo là cứ 31 tháng 12 là đổi đổi bằng phép lái xe là mất phí thấp, còn sang 2017 là bắt buộc phải thi lại chứ không cho đổi nữa.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, lệ phí để đổi một giấy phép lái xe là
Nhưng trước cảnh phải chờ đợi trong mệt mỏi, nhiều người đã chấp nhận mất thêm tiền cho một số đối tượng tự nhận là trung gian, cò mồi mà vẫn chưa thể đổi được giấy phép lái xe.
Ra đến đây thấy từ sáng đông quá thì bắt buộc phải ra nhờ họ ở ngoài cổng họ làm cho. 250.
Qua co và mà thấy người ta bảo là về nộp mất 135.000 ở trong phí đổi rồi 385.000 tổng.
Quy định đổi giấy phép lái xe của Bộ Giao thông Vận tải đã gây ra rất nhiều phiền toái cho người dân.
Điều đáng nói là quy định này đã bị Bộ Tư pháp phản đối.
Theo Bộ Tư pháp, việc đổi giấy phép lái xe không thời hạn hoặc đang còn thời hạn là quyền chứ không phải nghĩa vụ của người sở hữu giấy phép lái xe.
Mới đây nhất, Bộ Tư pháp đã đề nghị Bộ Giao thông rà soát quá trình thực hiện thông tư 58 để có biện pháp khắc phục hậu quả nếu có.
Và xem xét, xử lý trách nhiệm với tập thể cá nhân đã tham mưu ban hành văn bản này.
điều đáng nói là quy định này đã bị bộ tư pháp phản đối
Trong sách tập đọc lớp 1 thôi, nhưng ba em học sinh lớp 5 này lại rất khó khăn khi phát âm.
Thậm chí có những từ đơn giản cũng không biết đọc và chỉ viết được họ tên. Tôi cũng đã xuống và báo cáo với ban giám hiệu nhà trường là nếu như cái tình trạng học sinh như thế này thì không thể nào mà giáo viên có thể dạy đảm bảo theo cái chuẩn kiến thức kỹ năng của Bộ Giáo dục. Để xảy ra tình trạng học sinh ngồi nhầm lớp này thì trách nhiệm.
Nhất là thuộc về nhà trường chúng tôi thì trong công tác quản lý thì chúng tôi cũng làm chưa chặt chẽ. Nhà trường chúng tôi qua đánh giá của giáo viên thì đã nắm bắt được tình hình là các cháu này là nhận thức chậm.
Và chúng tôi đã cho các cháu này là lưu ban ở lớp 1. Các cháu đều, cả ba cháu đều lưu ban ở lớp 1.
Sau đó ở lớp 2, lớp 3 thì cũng có lưu ban.
Đã lưu ban đến 3 lần nhưng các học sinh này vẫn chưa thể đọc lưu loát một bài văn.
Hàng ngày, các em vẫn đều đặn đến trường và tham gia vào sinh hoạt lớp.
Nhưng sự thật lỗ hổng kiến thức đang khiến cho tương lai của các em rất mờ mịt.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã có quyết định để tạm đình chỉ công tác đối với đồng chí hiệu trưởng trong vòng 15 ngày để xem xét sự việc.
Còn đối với các cháu này thì phòng giáo dục cũng đã chỉ đạo nhà trường có kế hoạch cụ thể để bồi dưỡng.
Và kèm cặp các cháu trong các cái giờ ra chơi hoặc những buổi học buổi chiều để các cháu đạt được cái chuẩn kỹ năng và kiến thức cho các cháu.
Sự việc trên diễn ra tại.
Trường tiểu học Bằng Luân, huyện Đoan Hùng là một thực trạng đáng buồn vì tình trạng ngồi nhầm lớp ở Phú Thọ.
Rất mong ngành giáo dục Phú Thọ và huyện Đoan Hùng sớm có giải pháp khắc phục tình trạng trên.
Tránh vì bệnh thành tích mà làm ảnh hưởng đến tương lai, sự nghiệp của các em, ảnh hưởng đến chất lượng giáo dục của tỉnh nhà.
Nhằm cung ứng các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu phục vụ nhân dân trong dịp Tết Đinh Dậu 2013.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị hơn 17.000 tỷ đồng hàng hóa, tăng khoảng 5,3% so với năm trước.
Trong đó lượng hàng tham gia bình ổn giá thị trường là gần 6.900 tỷ đồng, chiếm khoảng gần 30%.
Hàng hóa lương thực, thực phẩm thiết yếu cung ứng cho người tiêu dùng thành phố chủ yếu từ ba nguồn chính.
Gồm các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường, các chợ đầu mối và các đơn vị khác.
Để phục vụ người dân mua sắm hàng hóa Tết, thành phố sẽ tổ chức 1.000 điểm lẻ trên địa bàn.
Trong đó ưu tiên ở các điểm bán lẻ ở vùng sâu, vùng xa, khu dân cư và khu công nghiệp. Tụi tôi là phải tăng cường cái công tác kiểm tra kiểm soát nguồn để đảm bảo cái chất lượng hàng hóa đến với từng các cái siêu thị cũng như đến với các chợ, mà nhất là các chợ truyền thống thì là đảm bảo cái an toàn vệ sinh thực phẩm tốt hơn để cho là bà con nhân dân có thể an tâm. Đó là cái khó khăn mà hiện nay chúng ta đang phải đối mặt, mà không phải chỉ Sở Công Thương mà tôi nghĩ là tất cả chúng.
Đều phải đối diện với nó và phải có những cái động thái hết sức là tích cực để tuyên truyền vận động người dân sử dụng hàng có sản phẩm nguồn gốc chất lượng.
An toàn, không mua hàng hóa, nhất là các cái thực phẩm gia súc gia cầm mà trôi nổi mà không rõ nguồn gốc xuất xứ để đảm bảo cho cái bữa ăn của mỗi gia đình.
Đến thời điểm này, tổng giá trị hàng hóa của các doanh nghiệp đã chuẩn bị 9.704 tỷ đồng.
Trong đó hàng bình ổn thị trường là 3.764 tỷ đồng.
Các chợ đầu mối, lượng hàng hóa nhập về bình quân trên 8.500 tấn một ngày.
Hàng nông sản, rau củ quả, thịt gia súc, thủy hải sản chiếm khoảng 60 70% thị trường.
Dự kiến vào thời điểm cận Tết, lượng hàng về chợ lên đến 15.000 đến 16.000 tấn một ngày.
Chuẩn bị cho cái Tết năm nay. Cụ thể là về các mặt hàng thuộc cái nhóm hàng bình ổn thị trường như là thịt tươi sống.
Các sản phẩm chế biến, gạo, đường, dầu ăn và các mặt hàng thiết yếu.
Thì chúng tôi có.
Mức dự trữ cho 3 tháng trước, trong và sau Tết khoảng 21.000 tấn.
Với tổng giá trị dự kiến là khoảng 1.600 tỷ đồng.
Theo ước tính của Sở Công Thương thì mức tăng năm nay khoảng 20% so với thị trường Tết năm 2016.
Chúng tôi đã chuẩn bị cái mức tăng là khoảng 29% cho các cái mặt hàng của Satra.
Bên cạnh đó, ngoài các mặt hàng thuộc cái nhóm hàng bình ổn thị trường.
Thì chúng tôi còn dự trữ thêm khoảng 650 tỷ đồng.
Tập trung vào các nhóm mặt hàng thiết yếu cho ngày Tết.
Như là bánh kẹo, mứt, nước giải khát, rượu bia và các mặt hàng trái cây.
Rau củ quả phục vụ cho những ngày Tết và giáp Tết.
Hội nghị kết nối cung cầu và tại cái hội chợ này, Trung tâm Khuyến công Xúc tiến Công thương của tỉnh Hà Giang.
Đã đưa các doanh nghiệp để tham gia giới thiệu quảng bá các sản phẩm là cam sành của Hà Giang.
Cam chanh của Hà Giang cũng như là mật ong bạc hà cao nguyên đá, rồi thảo dược, rồi thì về miến rong.
Đây là những cái hàng chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Sản phẩm sạch của tỉnh Hà Giang với những mặt hàng nông sản thế mạnh của tỉnh.
Mong là qua kết nối cung cầu ở tại cái hội nghị này và cái hội chợ này để quảng bá giới thiệu sản phẩm.
Mà tìm cái đầu ra để làm sao mà có các nhà phân phối để bao tiêu cái sản phẩm.
Để Hà Giang đưa những sản phẩm nông sản của mình để tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố.
Cũng đã xây dựng kế hoạch chuẩn bị nguồn hàng hóa phục vụ Tết.
Với số lượng tăng từ 2 đến 3 lần so với tháng thường.
Bên cạnh đó, trong tháng cận Tết, nhằm kích thích mua sắm tiêu dùng.
Doanh nghiệp trên địa bàn sẽ thực hiện hơn 1.500 đợt khuyến mãi.
Tập trung vào các mặt hàng như nước giải khát, bánh kẹo mứt, quần áo, giá trị khoảng 1.200 tỷ đồng.
Nhân tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS tại Hà Nội.
Bệnh viện 09 Hà Nội phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển Xã hội.
Cùng nhiều tổ chức xã hội hỗ trợ vừa tổ chức sự kiện.
Nhằm tuyên truyền phòng chống HIV/AIDS cho những người đồng tính nam chuyển giới.
Sự kiện bao gồm nhiều hoạt động như biểu diễn nghệ thuật.
Với sự tham gia của các diễn viên đến từ Nhà hát kịch Việt Nam.
Các gian hàng tư vấn và nhiều hoạt động bổ ích khác cho các bạn trẻ thuộc cộng đồng LGBT.
Tại đây họ được thoải mái tìm hiểu.
Cũng như có cơ hội được trao đổi, chia sẻ về những thắc mắc thường gặp trong các mối quan hệ.
Theo các kết quả nghiên cứu.
Virus HIV lây nhiễm qua ba con đường chính.
Trong đó quan hệ tình dục mang nguy cơ cao nhất.
Và đặc biệt, quan hệ đồng giới thường làm tăng nguy cơ nhiễm HIV cao hơn gấp nhiều lần.
nhất là đồng giới nam.
Vì vậy đây là sân chơi bổ ích và lành mạnh, giúp các bạn trẻ hiểu rõ hơn.
Về những nguy cơ lây nhiễm hivs có thể xảy ra với mình.
Và trang bị kiến thức, các biện pháp phòng chống để tự bảo vệ bản thân.
Phần tin quốc tế.
Máy bay chở 16 người của Indonesia bị mất liên lạc.
Iran tuyên bố lệnh trừng phạt của Mỹ vi phạm thỏa thuận hạt nhân.
Khi bay qua vùng trời khu vực ngoài khơi đảo Batam, miền Tây nước này.
Cơ quan tìm kiếm cứu nạn quốc gia Indonesia cho biết.
Chiếc máy bay cất cánh từ 9 giờ 30 phút ngày hôm qua từ đảo Bangka.
Và bị mất liên lạc 50 phút sau đó.
Đây là một loại máy bay hạng nhẹ của cảnh sát Indonesia.
Reuters dẫn báo cáo của cảnh sát nước này cho biết.
Chiếc máy bay có thể đã bị rơi xuống biển.
Một đội tìm kiếm đã vớt được các vật dụng được cho là từ chiếc máy bay như hành lý, tài liệu.
Theo danh sách, có 16 người đã có mặt trên chiếc máy bay này.
Theo cơ quan hàng không dân dụng Singapore, vị trí cuối cùng trên radar của chiếc máy bay.
Ở cách thành phố Tanjung Pinang, thủ phủ quần đảo Riau, 40 hải lý về phía đông nam.
Tuy nhiên, giới chức cảnh sát Indonesia cho rằng mặc dù chưa tìm thấy thi thể nào.
Song đang tiếp tục công tác tìm kiếm cứu nạn.
Trong một bước đi mới nhằm cải thiện quan hệ với Nhật Bản.
Nga kỳ vọng chuyến thăm Nhật Bản tới đây của Tổng thống Vladimir Putin.
Sẽ tạo được động lực mới trong phát triển quan hệ giữa hai nước trên mọi lĩnh vực.
Tại cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Nhật Bản Fumio Kishida.
Tại Moscow trong cuộc đối thoại trực tiếp lần cuối trước khi hai nước.
Tiến hành các cuộc gặp cấp cao, Ngoại trưởng Lavrov cho rằng.
Khó khăn trong việc giải quyết tranh chấp lãnh thổ đối với quần đảo hiện do Nga kiểm soát.
Song Nhật Bản cũng nhận chủ quyền không phải là một điều dễ dàng.
Ngoại trưởng Nga cho biết Bộ Ngoại giao hai nước sẽ tiếp tục thúc đẩy công việc này.
Và sẽ báo cáo lên lãnh đạo của hai nước.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida cam kết nỗ lực khắc phục sự khác biệt.
Về lập trường của hai nước và hướng tới ký kết hiệp ước hòa bình.
Ngoài ra, việc chuẩn bị cho chuyến thăm của Tổng thống Vladimir Putin tới Nhật Bản là đề tài chính.
Cũng như các vấn đề hợp tác giữa hai cơ quan ngoại giao, trong đó có kế hoạch tham vấn năm 2015.
Iran ngày hôm qua vừa tuyên bố quyết định gia hạn đạo luật trừng phạt Iran thêm 10 năm của Quốc hội Mỹ.
Là vi phạm thỏa thuận hạt nhân lịch sử mà các bên đã ký kết hồi năm ngoái.
Bộ Ngoại giao Iran nêu rõ nước này đã chứng minh việc tuân thủ các thỏa thuận quốc tế.
Song cũng sẽ có những phản ứng thích hợp cho mọi tình huống khác.
Theo người đứng đầu Bộ Ngoại giao Iran, việc Mỹ gia hạn nước này là hoàn toàn trái với thỏa thuận hạt nhân.
Trong đó có việc dỡ bỏ các lệnh cấm vận trước đây và không áp đặt các lệnh trừng phạt mới.
Trước đó, ngày 1 tháng 12, Thượng viện Mỹ đã gia hạn đạo luật trừng phạt Iran thêm 10 năm.
Và đã được Hạ viện thông qua tháng trước, dự kiến sẽ được trình lên Tổng thống Mỹ Barack Obama để ký phê chuẩn.
Đạo luật trừng phạt Iran được thông qua lần đầu vào năm 1996 để trừng phạt các đối tượng.
Đầu tư vào ngành công nghiệp năng lượng Iran và để răn đe việc Tehran theo đuổi tham vọng hạt nhân.
Nhằm hạn chế ảnh hưởng ngày càng mạnh mẽ của Nga trong khu vực và trên thế giới.
Quốc hội Mỹ vừa thông qua một dự luật cấm hợp tác quân sự với Moscow.
Cũng như ban bố một ngân sách ưu tiên hỗ trợ quân sự cho các nước đồng minh.
Hạ viện Mỹ đã thông qua một ngân sách quốc phòng hạn chế việc hợp tác với Nga.
Trong việc phân bổ kinh phí cho hợp tác quân sự.
Trong số điều kiện mà Mỹ đưa.
Ra bao gồm chuyển giao bán đảo Crimea lại cho Ukraine.
Chấp hành các thỏa thuận Minsk và không được đe dọa chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Moscow đã nhiều lần nhấn mạnh Nga không phải là một bên trong thỏa thuận Minsk.
Còn bán đảo Crimea đã trở thành một phần của nước này do kết quả của một cuộc trưng cầu ý dân.
Là hoàn toàn phù hợp với tiêu chuẩn luật pháp quốc tế.
Ngoài ra, lệnh cấm của Mỹ cũng không ủng hộ mở rộng hợp tác với Afghanistan trong lĩnh vực hậu cần.
Theo dự kiến, Hạ viện Nga sẽ phân bổ 350 triệu đô la Mỹ.
Để viện trợ cho quân sự Ukraine.
Tuy nhiên, Kiev chỉ có thể có được một nửa số tiền này nếu Lầu Năm Góc thông báo rằng.
Ukraine đã thực hiện thành công cải cách quốc phòng.
Nhóm vũ trang lớn thứ hai tại Colombia là Quân đội Giải phóng Quốc gia, gọi tắt là ALN.
Ngày hôm qua tuyên bố sẽ khởi động một đối thoại hòa bình với chính phủ.
Khi nhóm này thả tự do cho nghị sĩ Odin Sanchez.
Tuyên bố được đưa ra chỉ một ngày sau khi nhóm vũ trang này đưa ra yêu cầu hoãn các cuộc hòa đàm.
cho tới tháng một năm hai nghìn mười bảy
Truyền thông Colombia dẫn tuyên bố của trưởng đoàn đàm phán ELN, ông Pablo Enchan cho biết.
Nếu hai thành viên của ELN được thả, ngay lập tức ELN sẽ thả ông Sanchez.
Nếu cuộc trao đổi diễn ra suôn sẻ, đối thoại sẽ được thiết lập ngay sau đó từ 2 đến 3 ngày.
Trước đó, việc thả con tin là điều kiện mà chính phủ Colombia đưa ra để có thể tiến hành hòa đàm.
Hiện chính phủ và LN tuyên bố sẽ họp vào ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Để thống nhất lại thời điểm khởi động đàm phán.
Nghị sĩ Sanchez đã bị ELN bắt giữ từ nửa năm nay.
Sau khi ông này nộp mình thay cho em trai bị bắt cóc từ năm 2009.
Venezuela sẽ phát hành các đồng tiền mệnh giá lớn để đưa vào lưu thông trên thị trường.
Tuyên bố được Tổng thống Nicolas Maduro vừa đưa ra trong bối cảnh quốc gia này đang chìm sâu.
Trong cuộc khủng hoảng kinh tế với lạm phát tăng vọt và đồng tiền rớt giá mạnh.
Tổng thống Nicolas Maduro thông báo.
Tờ tiền mệnh giá 500 và 5.000 bolivar sẽ sớm được phát hành.
Thông tin chi tiết sẽ do Ngân hàng Trung ương nước này công bố trong 1 đến 2 ngày tới.
Mặc dù vậy, giới chuyên gia cho rằng biện pháp này chỉ đem lại hiệu quả tạm thời.
Hiện nay 5.000 bolivar chỉ đổi được 1 đô la trên thị trường chợ đen.
Ngoài ra, dù chưa có số liệu thống kê công bố trong năm nay.
Song quốc gia Nam Mỹ này được cho là có mức lạm phát cao nhất trên thế giới.
Cụ thể, lượng cung tiền tăng 12% trong vòng 2 tuần qua.
Trong khi đồng Bolivar mất giá 65% trong vòng một tháng.
Venezuela đã rơi vào một cuộc khủng hoảng kinh tế do giá dầu thô trên thị trường thế giới lao dốc trong thời gian qua.
Nguồn thu từ dầu khí chiếm tới 93% trong tổng nguồn thu của nước Nam Mỹ.
Và chỉ đạt 42,5 tỷ đô la vào năm ngoái so với 74 tỷ đô la vào năm 2014. Thông tin.